Cầu của người sử dụng, các doanh nghiệp đã đẩy mạnh việc hoàn thiện các tính năng, nâng cao chất lượng, đưa ra nhiều chương trình ưu đãi hấp dẫn trên những ứng dụng thanh toán trực tuyến của mình.
Với ứng dụng ví điện tử VNPT Pay của VNPT, chỉ cần một vài thao tác đơn giản, người dùng có thể thanh toán được hầu hết các dịch vụ cơ bản như là cước viễn thông, hóa đơn điện, nước, mua vé tàu xe hay là thanh toán học phí.
Mới đây, VNPT Pay cũng là ứng dụng đầu tiên được đưa vào áp dụng triển khai thanh toán dịch vụ công mức độ 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Công việc đi chợ, mua sắm đồ dùng, thực phẩm giờ đây đã trở nên đơn giản hơn với chị Hồng.
Không cần đem theo tiền mặt, các loại thẻ ngân hàng, thẻ giảm giá.
chỉ với một chiếc điện thoại thông minh có cài đặt ứng dụng
các loại thẻ ngân hàng có cài đặt ứng dụng liên kết với tài khoản ngân hàng
Sau khi quét mã QR, hóa đơn đã được thanh toán thành công.
Cũng trên ứng dụng này, chị còn có thể thanh toán được tiền điện, tiền nước, cước viễn thông hàng tháng.
Hiện nay thì là công nghệ số giúp chúng ta được rất là nhiều.
Bạn tưởng tượng rằng là trong một phút thôi chúng ta có thể là thanh toán được tiền điện, tiền nước này, rồi là có thể đi chợ tại nhà.
Như thế thì là cái thời gian mà dành cho gia đình, cho người thân nhiều hơn.
Để phòng tránh dịch bệnh.
Nhiều người cũng dần làm quen với các dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt.
24 trên 7, mọi lúc, mọi nơi, bên cạnh việc mua hàng hóa, đặt phòng khách sạn, thanh toán vé máy bay.
Người dùng còn có thể thanh toán hóa đơn tiền điện, tiền nước, điện thoại, internet.
Bằng chuyển khoản hay đăng ký với ngân hàng dịch vụ tự động khấu trừ tài khoản hàng tháng.
Rõ ràng, những ứng dụng thanh toán trực tuyến đang mang lại lợi ích không nhỏ cho người tiêu dùng.
Thứ nhất là không phải giao dịch trực tiếp với người thu ngân này.
Thì mình chỉ cần giơ cái điện thoại ra.
Đơn giản là quẹt như thế này, thậm chí cũng không cần phải tiếp xúc với các loại thẻ ngân hàng luôn.
Thì cái đấy là mình rất là thích.
Bởi vì là rõ ràng là trong cái giai đoạn dịch bệnh như thế này.
Những cái tiếp xúc qua tay rồi thì các cái đồ vật các thứ là cũng là một cái nguy cơ lây nhiễm.
Chúng tôi nhận thấy rằng là VNPT Pay cung cấp một hình thức thanh toán điện tử rất là tiện dụng.
Thay vì phải thanh toán bằng tiền mặt, khách hàng mất thời gian đợi chờ để trả tiền trả lại.
Thì bây giờ chuyển sang cái hình thức thanh toán này.
Thì họ được nhanh hơn và tiện dụng hơn.
Và bản thân với nhà hàng chúng tôi thì cũng dễ quản lý sổ sách và doanh thu hơn.
Nhân dịp này, các đơn vị cung cấp dịch vụ thanh toán trực tuyến cũng đưa ra những hình thức khuyến mại giảm giá hấp dẫn.
Ứng dụng VNPT Pay của VNPT cũng đã đẩy mạnh nâng cao chất lượng.
Cải thiện tính năng để đáp ứng được những nhu cầu của khách hàng.
Mới đây, VNPT Pay cũng là ứng dụng đầu tiên được đưa vào áp dụng triển khai thanh toán dịch vụ công mức độ 4 trên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia. Những tính năng.
Dịch vụ VNPT Pay cung cấp cho Cổng Dịch vụ Công Quốc gia gồm thanh toán phí của các dịch vụ công bằng ví VNPT Pay và cổng thanh toán.
Gồm thẻ, tài khoản ngân hàng nội địa, thẻ quốc tế của tất cả các ngân hàng.
Dự kiến trong năm 2020 sẽ có khoảng 1.000 dịch vụ công trên cổng dịch vụ công quốc gia sẽ được thanh toán trực tuyến theo hình thức này.
Mọi thông tin cá nhân, thông tin ngân hàng và lịch sử giao dịch của người dùng đều được bảo mật.
Áp dụng trí tuệ nhân tạo thì chúng tôi cung cấp cho khách hàng dễ dàng.
Định danh được thông tin của mình một cách nhanh chóng qua các ứng dụng mobile.
Thứ hai là chúng tôi sử dụng công nghệ Big Data.
Cho phép là có thể customize, cá nhân hóa được các cái thông tin mà cung cấp để cung cấp dịch vụ khách hàng với các thông tin mà theo nhu cầu khách hàng.
VNPT Pay hiện đã kết nối với hệ thống thanh toán bằng QR code của VNPay.
Người dùng có thể sử dụng các tiện ích thanh toán trên ứng dụng này tại hơn 40.000 điểm chấp nhận.
Và 350 website thương mại điện tử trên toàn quốc. Mọi giao dịch đều hoàn toàn được miễn phí. VNPT Pay giống như một cái dịch vụ nền tảng số, nó đóng góp.

VNPT, VNPT Pay cũng sẽ đóng một cái vai trò vô cùng quan trọng trong cái chuyện thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt.
Đối với nhóm dịch vụ thiết yếu và dịch vụ công mà chính phủ hiện nay cũng đang rất là hướng tới.
Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước, khoảng 30% dân số Việt Nam có tài khoản ngân hàng tập trung ở những thành phố lớn.
Thời gian tới, VNPT Pay sẽ tiếp tục phát triển dịch vụ tiền điện tử trên thuê bao di động.
Để hình thức thanh toán trực tuyến có thể dễ dàng tiếp cận với đông đảo.
Dân, đem lại sự tiện ích cho người tiêu dùng.
Internet of Things hay còn gọi là công nghệ Internet kết nối vạn vật.
Công nghệ Internet kết nối vạn vật phát triển từ sự hội tụ của công nghệ không dây, công nghệ vi cơ điện tử và Internet.
Hiểu một cách đơn giản, công nghệ kết nối vạn vật là khi mọi thứ kết nối với nhau qua mạng Internet.
Người dùng có thể kiểm soát mọi đồ vật của mình qua mạng.
Mà chỉ bằng một thiết bị thông minh, chẳng hạn như điện thoại thông minh, máy tính bảng, máy tính để bàn.
Hay thậm chí chỉ bằng một chiếc đồng hồ thông minh trên tay.
Gần đây, công nghệ Internet kết nối vạn vật còn bao gồm cả những giao tiếp máy với máy, hạn chế sự tác động của con người.
Nhưng chủ yếu được áp dụng trong sản xuất năng lượng hay các ngành công nghiệp nặng.
Viễn cảnh tưởng như chỉ có trên phim ảnh này đã dần hiện thực trên thực tế.
Với sự phát triển của nhà thông minh, TV thông minh hay tủ lạnh thông minh.
Đây là bước phát triển mới cho cuộc sống của con người.
Lĩnh vực này phát triển theo xu hướng công nghệ số và tích hợp tất cả các công nghệ thông minh.
Để tối ưu hóa quy trình, phương thức sản xuất.
Hiện trên thế giới có khoảng 28 tỷ thiết bị IoT và đến năm 2021, dự báo con số này sẽ lên đến hơn 50 tỷ thiết bị.
Hiện nay trên thế giới có khoảng 28 tỷ thiết bị có kết nối IoT và dự báo tới năm 2000.
Sẽ có trên 50 tỷ thiết bị kết nối công nghệ này.
Doanh nghiệp đã bắt đầu triển khai những dự án về IoT tại Việt Nam.
IoT sẽ mang lại một cơ hội doanh thu cho rất nhiều ngành và những giải pháp đó bắt đầu được thương mại hóa với tốc độ rất nhanh.
Ngành dịch vụ tiện ích, giao thông, tòa nhà thông minh và các ngành bán lẻ là những ngành đi đầu trong việc ứng dụng IoT.
Nắm bắt được xu thế IoT chính là dẫn đầu trong cuộc sống công nghệ hiện đại.
Tại Việt Nam, nhiều doanh nghiệp đã chọn IoT là con đường phát triển.
Nhiều ứng dụng giải pháp tích hợp công nghệ đã và đang.
Đang được các doanh nghiệp trong nước quan tâm, chú trọng.
Là một người khá bận rộn với công việc ở cơ quan nên những phút giây ở nhà thư giãn luôn được chị Hà chú trọng.
Khi lắp đặt hệ thống nhà thông minh, mọi thiết bị điện trong nhà như là đèn chiếu sáng, quạt, TV đều được kết nối với Internet.
Và điều chỉnh qua điện thoại rất thuận tiện, giúp chị Hà giảm bớt được những công việc vặt ở nhà để dành nhiều thời gian hơn cho việc nghỉ ngơi.
Khi sử dụng các thiết bị thông minh thì tôi thấy nó rất là tiện lợi.
Thứ nhất là khi mà muốn tắt điện ở tầng 3 thì tôi có thể ở dưới tầng 1, tôi có thể tắt được tất cả các hệ thống điện trong gia đình.
Với lại hệ thống rèm cửa thì đứng một chỗ tôi có thể là mở được, đóng và mở tất cả các rèm cửa của ngôi nhà mình.
Tôi thấy là cái hệ thống thiết bị thông minh này là rất tiện lợi và thật sự là hữu dụng cho gia đình.
Cuộc cách mạng mang tên Internet.
Things, IoT, vạn vật kết nối, đang phát triển bùng nổ mạnh mẽ và toàn diện.
Trong đó, ngôi nhà thông minh sẽ là nơi bạn tiếp xúc và cảm nhận rõ nhất những thay đổi từ cuộc cách mạng này.
Các doanh nghiệp Việt cũng đang dần làm chủ được thị trường công nghệ mới mẻ này.
Bên cạnh đó, thị trường bất động sản trong nước được đánh giá là có nhiều khởi sắc.
Nhu cầu đầu tư nội thất, thiết bị thông minh của người dùng cũng tăng lên.
Cái xu hướng ứng dụng cái công nghệ trong ngôi nhà, tức là cho home đấy.
Thì là một cái xu hướng tất yếu.
Cái ngôi nhà thì ngày một thông minh hơn, an toàn hơn, có nhiều cái ứng dụng giải trí hơn.
Và đối với cái thị trường Việt Nam ấy, thì là tuy là Việt Nam là một nước đang phát triển.
Tuy nhiên thì cái mức độ cập nhật công nghệ thì lại rất là tốt.
Khái niệm nhà thông minh có mặt tại Việt Nam khoảng hơn 10 năm trước.
Nhưng mới thực sự quen thuộc vài năm trở lại đây.
Khi khái niệm cách mạng công nghiệp 4.0 và công nghệ Internet of Things.
Trở nên phổ biến, kéo theo những cải tiến không ngừng về công nghệ.
Sự ra đời và phát triển của nhà thông minh chính là giúp cải thiện môi trường sống.
Và nâng cao chất lượng cuộc sống của con người.
Một trong những cái ưu tiên của chúng tôi đó là tạo ra những cái giao diện sử dụng.
Rất là trực quan và nó rất là thân thiện với người sử dụng.
Để cho có thể đáp ứng được tất cả cái thành phần cũng như là lứa tuổi.
trong một ngôi nhà có thể sử dụng một cách rất là đơn giản và dễ dàng
Là một hệ sinh thái giải pháp cung cấp diễn biến chất lượng không khí.
Và cảnh báo ô nhiễm không khí theo thời gian thực trên lãnh thổ Việt Nam có tên là PAM Air.
Với việc dựa trên công nghệ IoT và các thiết bị cảm biến đo chất lượng không khí.
Theo thời gian thực, Online Air Quality Sensors.
Dữ liệu tại các điểm đo sẽ được thu thập, xử lý và phân tích.
Để tính toán ra chỉ số chất lượng không khí Air Quality Index.
Và hiển thị trên cổng thông tin www.palmair.org và ứng dụng Palm Air.
Từ đó sẽ cung cấp cho người xem một bức tranh toàn cảnh, trực quan.
Về diễn biến chất lượng không khí của thành phố theo từng giờ.
Và mức độ thay đổi độ ẩm, nhiệt độ của các khu vực.
Bên cạnh đó, tất cả các khâu của giải pháp này từ công nghệ, thiết bị cảm biến.
Đều do người Việt làm chủ.
Chúng tôi nói PAM Air là một hệ sinh thái IoT.
Để phục vụ theo dõi và cảnh báo ô nhiễm không khí.
Tại sao gọi là cái hệ sinh thái IoT?
Thứ nhất là trong cái hệ sinh thái IoT nó gồm có các thiết bị IoT.
Thì thiết bị IoT đây chính là cái thiết bị mà chúng tôi dùng để theo dõi.
Để đo cái nồng độ ô nhiễm không khí hay chất lượng không khí trong môi trường.
Trong cái thiết bị đấy nó có cái hệ thống cảm biến.
Tích hợp cùng với các hệ thống truyền nhận dữ liệu.
Và cái hệ thống truyền nhận dữ liệu đấy nó sẽ truyền theo thời gian thực.
Với một cái mạng lưới chất lượng không khí mà gửi.
Cứ 5 phút gửi một lần về cho trung tâm.
Chúng tôi có được một cái big data hay là một cái dữ liệu lớn về chất lượng không khí.
Hiện thành phố Hà Nội là một trong những đô thị đi đầu.
Về phát triển phương tiện cá nhân và mật độ xây dựng.
Chất lượng không khí của thành phố đã có biểu hiện suy thoái.
Đặc biệt là ở các khu vực nội thành.
Cho tới các trục đường giao thông chính và các công trường xây dựng.
Chỉ số chất lượng không khí hàng ngày cho thấy Hà Nội nhiều ngày đạt ngưỡng cao.
Ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của người dân.
Và các hoạt động phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Khi mà cái ứng dụng này ra thì một là người dân có thể theo dõi được.
Chất lượng không khí tại nơi họ sinh sống bất cứ đâu.
Từ khi cái việc biết được chất lượng không khí đấy.
Nó cũng sẽ giúp được cho các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Có thể xác định được cái nguyên nhân gây ô nhiễm không khí.
Các cái nguồn gây ô nhiễm không khí.
Để họ có những cái cơ quan quản lý có những cái hành động nó phù hợp để quản lý và để cải thiện.
Đối với người dân thì khi mà biết được cái chất lượng không khí này.
Thì họ cũng sẽ nâng cao được cái nhận thức.
xa mắt từ đầu năm hai nghìn mười chín
Năm 2019, giải pháp PAM Air đã có khoảng 200 điểm đo.
Ở một số tỉnh thành trên cả nước.
Trong đó Hà Nội khoảng 60 điểm.
Với các tiếp cận mới áp dụng công nghệ IoT.
Và nhiều những xu hướng công nghệ mới nhất.
Cùng với đó, việc thường xuyên nâng cấp.
Đưa ra nhiều tính năng mới đã giúp cho giải pháp này.
Gắn kết được với cộng đồng.
Bọn mình khi mà xây dựng cửa hàng cũng mong muốn là.
Sẽ xây dựng nó thành một chuỗi những cái cửa hàng xanh.
Chính vì thế mà khi bọn mình tham khảo.
Những cái thông tin trên mạng thì thấy là.
BAM E nó đang là một cái ứng dụng tốt nhất.
Hiện nay có thể sử dụng để theo dõi cái chất lượng không khí.
Chính vì thế mà bọn mình cũng đã liên hệ.
Và lắp đặt cái hệ thống đo chất lượng không khí ở cửa hàng.
Công nghệ Internet of Things được coi là nền tảng.
Để xây dựng một thành phố thông minh, xã hội thông minh.
Chính bởi vậy, hiện công nghệ này đang được.
Rất nhiều đô thị lớn trên thế giới quan tâm.
Chú trọng đầu tư.
Những chiếc đèn đường có thêm công dụng.
Cập nhật tình hình thời tiết và phân tích lưu lượng xe cộ.
Trong nhà ở Phúc Lợi cũng được kết nối Internet vạn vật.
Để kiểm soát lượng điện nước sử dụng, tránh lãng phí.
Thay người giúp việc, robot làm nhiệm vụ quản gia.
Hay trong nhà trường không còn bảng xanh, phấn trắng.
Lớp học cũng trở nên thông minh hơn.
Chỉ với những thao tác đơn giản.
Người dùng có thể viết, vẽ, xóa hay mở tắt ứng dụng.
Trên một màn hình máy tính.
Mục tiêu là tạo ra một lớp học thông minh.
Vui vẻ cho tất cả các học sinh từ mẫu giáo đến đại học.
Hiện tại hơn 54% dân số thế giới đang sống.
Ở các khu vực thành thị và tốc độ phát triển.
Của đô thị đang rất lớn.
Chính vì thế, một thành phố thông minh.
Để người dân được sống trong tiện ích công nghệ.
Như Đài Bắc sẽ là mô hình mà nhiều nơi hướng tới.
hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình tiếp theo